Liên quan đến hai ca nhiễm COVID-19 mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố cho biết là các cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm, cách ly 235 người.
Trong đó có 157 người cách ly tập trung và 72 người cách ly tại nhà, đồng thời phong tỏa các địa điểm mà hai bệnh nhân này đã từng lui tới.
Thông qua truy vết lịch trình di chuyển của hai bệnh nhân 1342 và bệnh nhân 1347, Sở Y tế tp Hồ Chí Minh xác định.
Bệnh nhân 1342 có tiếp xúc gần với 5 người và tiếp xúc xa với 32 người khác. Hiện đã có 17 người được đưa đi cách ly tập trung.
Người cách ly tại nhà, bệnh nhân 1347 đã tiếp xúc với gần 146 người. Tất cả những trường hợp này đều được cách ly tập trung.
Và lấy mẫu xét nghiệm đang chờ kết quả. Ngoài ra, 52 người tiếp xúc xa với bệnh nhân 1347 được cách ly tại nhà và lấy mẫu xét nghiệm.
Sở Y tế tp hcm đã ra thông báo khẩn để tìm kiếm những người tiếp xúc với các bệnh nhân.
Thông báo với ngành y tế để được tư vấn về y tế, xét nghiệm kiểm tra và cách ly theo quy định.
Ngành y tế tp hcm cũng triển khai các biện pháp phòng chống dịch tại nơi ở của hai bệnh nhân và các hộ dân xung quanh.
Xử lý vệ sinh khử khuẩn, lấy mẫu xét nghiệm và cách ly tại nhà những người sống lân cận.